Châu Á Nejat Hosseinian, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam do đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc làm trưởng đoàn, đã tham dự hội nghị lần thứ nhất Hội đồng điều hành Liên minh Nghị viện châu Á, gọi tắt là APA, diễn ra trong hai ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 10 tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia. Tham dự phiên họp có 151 đại biểu đến từ 25 nghị viện thành viên APA. Chủ tịch Quốc hội Campuchia Heng Samrin đến dự và phát biểu khai mạc hội nghị, đánh giá cao những thành tựu to lớn của APA, qua đó khẳng định tầm quan trọng của APA trong việc góp phần vào sự hòa hợp, hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực.
Tại hội nghị lần này, đoàn Việt Nam đã đóng góp ý kiến vào tất cả các dự thảo nghị quyết đã được thảo luận và thông qua, đề xuất sau 4 cuộc họp của Ủy ban Thường trực APA về các vấn đề chính trị.
Về kinh tế và phát triển bền vững, về các quy tắc tài chính và nhân sự, về các vấn đề văn hóa, xã hội đã diễn ra trong năm nay.
Những dự thảo nghị quyết, báo cáo và đề xuất được thông qua tại hội nghị lần này đã được thảo luận một lần nữa tại hội nghị lần thứ hai Hội đồng điều hành APA diễn ra ở thời điểm 2 ngày trước Hội nghị thường niên APA lần thứ 10 tổ chức tại Thổ Nhĩ Kỳ trong tháng tới.
Nhân dịp này, đoàn Việt Nam cũng đã gửi lời mời các nghị viện tham dự hội nghị thường niên lần thứ 26 của Diễn đàn Nghị viện.
Châu Á Thái Bình Dương sẽ được tổ chức tại Việt Nam vào tháng 1 năm 2000.
Liên quan đến vụ phát hiện hơn 5.000 con lợn bị tiêm thuốc an thần tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã cử đoàn công tác gồm Chánh Thanh tra Bộ và Cục trưởng Cục Thú y vào thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp xử lý dứt điểm trong tuần này và công bố công khai trước dư luận.
Theo đó, đoàn công tác liên ngành tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang cơ sở giết mổ Xuyên Á, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Có hành vi tiêm thuốc an thần vào lợn trước khi giết mổ.
Qua kiểm tra, đoàn phát hiện 5.231 con lợn đã được tiêm thuốc an thần để chuẩn bị giết mổ. Số lợn chưa kịp tiêm là 587 con.
Về vấn đề này, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định sẽ thanh tra và xử lý nghiêm vụ việc.
Ngay sáng hôm nay là Bộ đã cử một cái đoàn công tác do thanh tra Bộ, chánh thanh tra Bộ cũng như là cục trưởng cục Thú y vào phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh.
Để mà giải quyết làm sao dứt điểm trong tuần này là phải giải quyết dứt điểm và công bố công khai trước dư luận.
Theo tư liệu của Viện Thú y, Học viện Nông nghiệp Việt Nam, tồn dư thuốc an thần trong thịt lợn mà những người bị bệnh mãn tính.
Trẻ em, người bị bệnh tim ăn phải có thể gây tụt huyết áp, gây trầm cảm.
Chính vì thế, hành vi tiêm thuốc an thần vào lợn đã bị nghiêm cấm và có mức xử phạt rất cao.
Theo khoản 10 điều 20 Nghị định.
90 ndcp của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thú y.
Hành vi vận chuyển, lưu giữ, giết mổ động vật để làm thực phẩm mà động vật đó bị sử dụng thuốc an thần.
Không theo hướng dẫn của nhà sản xuất hoặc cơ quan quản lý chuyên ngành thú y có thẩm quyền.
Sẽ bị phạt tiền từ 30 đến 35 triệu đồng.
Bên cạnh đó, cơ sở vi phạm còn bị xử phạt bổ sung với các hình thức đình chỉ hoạt động từ 3 đến 6 tháng.
Sau một tháng thử nghiệm, thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức triển khai.
Đề án truy xuất nguồn gốc sản phẩm thịt và trứng gia cầm.
Đây được xem là bước tiến mới trong nỗ lực đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phục vụ người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ Bến Thành có 20 quầy sạp bán thịt gia cầm và trứng gia cầm đã được gắn bảng điểm bán thịt gia cầm.
Và trứng gia cầm được truy xuất nguồn gốc, với tất cả các sản phẩm đều được dán tem truy xuất.
Các tiểu thương cho biết, ngay từ khi thí điểm trong tháng 9.
Các mặt hàng trứng gà được dán tem truy xuất đã được người tiêu dùng lựa chọn nhiều hơn.
Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, đến nay đã có trên 520 trang trại gà lấy thịt, lấy trứng và gà giống.
Cơ sở giết mổ đóng gói và gần 1.750 điểm bán thịt và trứng gia cầm đăng ký tham gia đề án.
Để truy xuất nguồn gốc, người tiêu dùng sử dụng điện thoại thông minh có cài phần mềm TFood.
Soi vào con tem dán trên vỉ trứng và thịt gà.
Có được cái truy xuất nguồn gốc như vậy thì người mua sẽ cảm thấy là yên tâm hơn.
Về cái dây chuyền sản xuất của nó từ nuôi từ trang trại ra tới cái sản phẩm.
So với truy xuất nguồn gốc thịt heo, truy xuất nguồn gốc trứng và thịt da cầm có sự khác biệt lớn.
Bởi việc nuôi giết mổ gia cầm tập trung tại các doanh nghiệp lớn theo quy trình khép kín.
Với tiêu chuẩn VietGAP và GlobalGAP, đồng thời sản phẩm được đồng bộ từ khâu chăn nuôi tới khâu tiêu thụ.
Qua đó hình thành nên mối liên kết trong chuỗi sản xuất tiêu thụ thịt và trứng gia cầm.
Liên kết giữa chủ thể thứ nhất là cái đơn vị cung cấp con gà giống 1 ngày tuổi.
Với chủ thể thứ hai là các trang trại, và giữa trang trại với chủ thể thứ ba là các nhà máy chế biến giết mổ.
Với các nhà bán lẻ là những mối quan hệ trực tiếp.
Họ trực tiếp giao hàng, họ trực tiếp kết nối, không có cái tầng lớp trung gian ở giữa.
Cho nên là họ kết nối nó chặt chẽ hơn và họ làm trực tiếp hơn.
Hiện trứng gà, trứng vịt và thịt da cầm truy xuất nguồn gốc được bày bán tại hệ thống siêu thị và một số chợ.
Đối với thịt gà, chương trình chỉ áp dụng cho sản phẩm được đóng gói sẵn để dán tem truy xuất.
Do vậy, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục hoàn thiện và mở rộng chương trình để tiến tới tất cả các sản phẩm gia cầm.
Truy xuất được nguồn gốc sẽ được cung ứng cho toàn thị trường thành phố.
Đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng về những sản phẩm sạch, an toàn, chất lượng.
Chiều ngày 3 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Y tế đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Về quản lý bệnh không lây nhiễm tại cộng đồng của tỉnh.
Thời gian qua, công tác quản lý điều trị bệnh không lây nhiễm đã được tỉnh Hà Nam triển khai tích cực.
Tuy nhiên, công tác quản lý điều trị bệnh không lây nhiễm tại đây đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do nguồn kinh phí cho chương trình phòng chống bệnh không lây nhiễm còn hạn chế.
Cơ chế thanh toán bảo hiểm y tế tại các tuyến xã còn rất nhiều bất cập.
Như quy định tổng kinh phí khám bệnh, chữa bệnh tại trạm y tế xã tối thiểu bằng 10%.
Và tối đa không vượt quá 20% của quỹ khám bệnh, chữa bệnh ngoại trú.
Tính trên số thẻ bảo hiểm y tế, đăng ký khám bệnh, chữa bệnh ban đầu tại trạm y tế xã.
Từ thực tế địa phương, tỉnh Hà Nam đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ chuyên môn trong hoạt động của chương trình.
Đặc biệt là đào tạo cán bộ, xây dựng văn bản hướng dẫn mô hình quản lý.
Điều trị ngoại trú một số bệnh không lây nhiễm tại cơ sở trên phạm vi toàn quốc.
Tăng nguồn kinh phí cho các hoạt động phòng chống bệnh không lây nhiễm hàng năm.
Thưa quý vị, trận lũ quét vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
thế nhưng với sự khó khăn của các bệnh
Với sự vào cuộc nhanh chóng của cấp ủy, chính quyền cũng như sự đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Nên sau một thời gian ngắn, cuộc sống của người dân vùng lũ này đã ổn định.
Và đặc biệt Tết Trung thu năm nay, trẻ em huyện vùng cao này vẫn được đón một cái Tết ấm cúng và đủ đầy.
Trên đoạn đường dốc không có đèn cao áp nhưng hơn 500 học sinh từ mầm non đến trung học cơ sở của xã Kim Nội.
Vẫn tổ chức rước đèn trung thu từ trường đến Ủy ban nhân dân xã.
Được rước đèn xem các tiết mục văn nghệ.
Có chú Cuội chị Hằng và xem múa lân, phá cỗ, điều mà bất cứ đứa trẻ nào cũng mong muốn khi đón Tết Trung thu.
Những đứa trẻ ở đây vẫn được đón Tết Trung thu với đầy đủ như những trẻ em nơi khác.
Trận lũ quét lịch sử ập đến đã cuốn trôi đứa con trai đang học lớp 4 của gia đình chị Sùng Thị Mao ở bản Kháo Giống.
Sau hơn 2 tháng nỗi đau về mất con chưa nguôi ngoai, nhưng chị thấy ấm lòng hơn khi đón Tết Trung thu năm nay.
Con gái của gia đình anh chị đang học lớp 1.
Cùng các đứa trẻ khác trong bản được quan tâm đón Tết Trung thu đầy đủ và ấm cúng.
Lũ quét đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân xã mình nhưng được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Nên cuộc sống của gia đình mình và các hộ dân đã ổn định, các cháu trong xã được quan tâm đón Tết Trung thu.
Hướng về trẻ em vùng lũ Mù Cang Chải trong những ngày này.
Ngoài sự quan tâm của tỉnh Yên Bái, huyện Mù Cang Chải.
Thì các tổ chức thiện nguyện cũng đang hướng đến huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Với những sự quan tâm, chia sẻ, những món quà ý nghĩa sẽ làm ấm áp mùa Trung thu vùng lũ.
Đây cũng là một niềm mơ ước của các cô rất là lâu rồi.
Thế nhưng mà để đưa được các đồ chơi ngoài trời cũng như có một cái nền sân và một cái nền nhà như thế này.
Để cho các con trong quá trình chăm sóc giáo dục các cháu thì đó là một điều khó khăn đối với đơn vị nhà trường.
Và cũng không biết nói gì hơn, thực sự là rất là xúc động khi được quan tâm của quý công ty cũng như là các anh các chị trong đoàn.
Để có một trung thu ấm áp với những lễ hội đêm rằm ý nghĩa, với mục tiêu dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em.
Đặc biệt là trẻ em vùng lũ huyện Mù Cang Chải đã đứng ra tổ chức Trung thu cho tất cả trẻ em trên địa bàn huyện.
Đây sẽ là niềm vui, động lực để trẻ em vùng lũ quét của huyện Mù Cang Chải phấn đấu tiếp tục đạt nhiều thành tích cao trong học tập và rèn luyện.
Trung thu và chúng tôi làm sao mang cái thông tin rồi cái.
Không khí về Tết Trung thu sang tất cả các xã trong toàn huyện.
Thế và chúng tôi cũng chỉ đạo phòng Lao động Thương binh Xã hội tổng hợp các cháu trong vùng lũ quét.
Tất cả các gia đình bị sạt lở, các cháu bị gia đình có người mất, chúng tôi cũng đều tặng cho các cháu một phần quà.
Trẻ em vùng cao vốn đã thiệt thòi vì cuộc sống khó khăn và hậu quả lũ quét.
Với sự quan tâm của cấp ủy chính quyền, trẻ em vùng lũ Mù Cang Chải năm nay đón Trung thu ấm áp và ý nghĩa.
Các em nhỏ khuyết tật có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại Trung tâm Bảo trợ Trẻ Em Khuyết tật Chùa Long Thọ.
Thành phố Huế vừa được đón một cái Tết Trung thu vui vẻ và ấm áp trong chương trình do Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức.
Bên cạnh ý nghĩa Tết đoàn viên của gia đình, đây là dịp để các ban ngành, người lớn thể hiện sự quan tâm.
Chăm sóc và dành những tình cảm yêu thương nhất dành cho trẻ em bị thiệt thòi.
Đây là hoạt động thường niên có ý nghĩa sâu sắc, giúp các em có thêm niềm vui để đón một cái Tết Trung thu vui vẻ của tuổi thơ.
Qua đó thể hiện sự quan tâm của Hội Liên hiệp Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh dành cho các em học sinh trường trẻ em khuyết tật Long Thọ.
Trong thời gian vừa qua, góp phần khơi dậy ý thức trách nhiệm của toàn dân đối với sự nghiệp giáo dục, trồng người của đất nước.
Tối ngày 3 tháng 10 tại Nhà hát Thiếu nhi Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình Vầng Trăng yêu thương năm 2014.
Cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố nhân dịp Tết Trung thu.
Chương trình do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp Sở Lao động Thương binh Xã hội và Thành đoàn thành phố tổ chức.
Đêm hội mang đến cho các em không khí trung thu cổ truyền qua các tiết mục ca múa nhạc đặc sắc, gặp gỡ giao lưu với chị Hằng và chú Cuội.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao tặng 1.930 phần quà cho các em có hoàn cảnh khó khăn đến từ các mái ấm, nhà ở, trung tâm bảo trợ trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, chương trình đem đến sân chơi bổ ích và ý nghĩa cho các em thiếu nhi được đón Tết Trung thu vui tươi ấm áp, đồng thời góp phần giáo dục các em tinh thần đoàn kết, nỗ lực học tập.

Công trình có giá trị 192 tỷ đồng, bao gồm thân cầu dài gần 260 mét, đường dẫn hai đầu cầu, hệ thống thoát nước và nút giao dưới gầm cầu.
Đoạn vuốt nối với tuyến đường cũ có chiều dài khoảng 15 đến 30 mét không liên tục.
Đại diện đơn vị tư vấn kiểm định khẳng định vết nứt trên đường dẫn cầu hoàn toàn không ảnh hưởng đến kết cấu chính của cây cầu.
Hiện đơn vị thi công đã cắt và xử lý hết vết nứt, đồng thời tiếp tục theo dõi việc lún nền đường để có giải pháp tổng thể, bảo đảm cho sự ổn định lâu dài của công trình.
Mặt khác, nhà thầu đang tập trung nhân lực, thiết bị đẩy nhanh tiến độ thi công hệ thống cống thoát nước, phấn đấu hoàn thành trong 7 ngày tới nếu thời tiết thuận lợi.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đang phối hợp tích cực với các cơ quan chức năng tăng cường giám sát, kiểm định, bảo đảm công trình cầu vượt phải bảo đảm chất lượng theo thiết kế và hoàn thành đưa vào sử dụng vào cuối tháng 10 năm 2000.
Trong dịp Tết Trung Thu, ngoài các đồ chơi truyền thống cho trẻ em, cũng có nhiều mặt hàng đồ chơi được nhập từ Trung Quốc vào.
Trong đó có nhiều mặt hàng mang tính bạo lực. Các lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn vừa tích cực xử lý để trẻ em cả nước được đón một mùa trung thu vui vẻ và lành mạnh.
Đội quản lý thị trường số 2 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn vừa thu giữ hơn 700 khẩu súng nhựa được các đối tượng buôn bán vận chuyển từ biên giới vào sâu trong nội địa nhằm tiêu thụ trong dịp Tết Trung thu.
Đây là những đồ chơi mang tính bạo lực, ảnh hưởng đến nhân cách của trẻ.
Đội quản lý thị trường số 2.
Chủ động tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát tình hình thị trường trên địa bàn huyện Cao Lộc.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng trên địa bàn, tổ chức kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm đối với những đối tượng kinh doanh, vận chuyển, buôn bán.
Các loại mặt hàng đồ chơi mang tính chất bạo lực, nguy hiểm, ảnh hưởng đến nhân cách giáo dục trẻ em và hạn chế thấp.
đây là những đồ chơi mang tính chất bạo lực ảnh hưởng đến nhân cách giáo dục trẻ em

Trong đó chú trọng đến các mặt hàng đồ chơi có ảnh hưởng đến giáo dục nhân cách của trẻ em.
Các mặt hàng đồ chơi không đảm bảo, không rõ nguồn gốc xuất xứ, đảm bảo chất lượng lưu thông trên thị trường.
Việc tăng cường xử lý các đồ chơi mang tính bạo lực sẽ góp phần cho trẻ em có một mùa trung thu an toàn.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, lực lượng công an huyện Phú Lộc vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép ma túy tại nhà cho các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn.
Kèm một súng hơi tự chế.
Theo cơ quan điều tra, tối ngày 2 tháng 10, công an bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Triều, 31 tuổi, ở thôn Lương Điền Đông, xã Lộc Điền, huyện Phú Lộc.
Khi đang tiến hành bán ma túy trái phép cho Nguyễn Đức Hải, chú ở xã Lộc Bồn, huyện Phú Lộc.
Từ lời khai của Triều, ngay trong đêm mùng 2 tháng 10, công an đã bắt giữ thêm một số đối tượng khác ở trên địa bàn huyện về hành vi mua bán sử dụng ma túy trái phép.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Lúc 12 giờ ngày 3 tháng 10, một xe tải chở gỗ bất ngờ đâm thẳng vào nhà dân, làm 4 ngôi nhà bên đường sập liên hoàn, khiến một người bị thương nặng.
Xe tải chở gỗ dăm mang biển số 76C 06324 chạy trên quốc lộ 1A theo hướng Nam Bắc.
Khi đi đến ngã ba Hàng Gia, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, bất ngờ mất lái, đâm thẳng vào bốn ngôi nhà bên đường.
Tại hiện trường, toàn bộ phía trước các ngôi nhà sập hoàn toàn, nhiều đồ đạc vật dụng trong nhà hư hỏng nặng, phần đầu xe tải biến dạng nằm sâu trong những ngôi nhà bị sập.
Vụ tai nạn làm chị Nguyễn Thị Nhung bị thương nặng. Sau hơn 1 giờ nỗ lực tìm kiếm, đến 1 giờ 30 phút, lực lượng chức năng mới đưa được nạn nhân ra khỏi đống đổ nát và chở đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ việc hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, chính phủ Palestine tiếp nhận quyền kiểm soát dải Gaza từ Hamas.
Công trình dò tìm sóng hấp dẫn đoạt giải Nobel vật lý 2017.
Người phát ngôn chính phủ đoàn kết dân tộc Palestine cho biết, chính phủ này đã tiếp nhận quyền kiểm soát dải Gaza từ tay phong trào.
người phát ngôn al mamoud cho biết
chính phủ palestine nhận quyền kiểm soát giải gaza từ tài phong trào hồi giáo hamas
nguyên nhân vụ việc hiện đang được cơ quan chức năng xuất sức
Đã bắt tay vào việc thực hiện các nhiệm vụ ở khu vực này.
Bên cạnh đó, ông cũng nhấn mạnh sự hoan nghênh của chính phủ đối với vai trò quan trọng.
Và mang tính lịch sử của Ai Cập trong việc dàn xếp thỏa thuận chấm dứt sự chia rẽ trong nội bộ Palestine.
Trong khi đó, Hamas đã đưa ra một thông cáo báo chí chính thức.
Trong đó khẳng định phong trào này đã làm mọi việc để có thể chuyển giao công việc của chính quyền dải Gaza cho chính phủ Palestine.
Trong thông cáo, Hamas cũng kêu gọi Tổng thống Palestine dỡ bỏ các lệnh trừng phạt nhằm vào phong trào này.
Nhà chức trách Mỹ cho biết đối tượng nã hàng trăm phát đạn vào đám đông tham gia buổi hòa nhạc tại Las Vegas vừa qua.
Có hai báng súng cải tiến để chuyển đổi súng bán tự động thành tự động hoàn toàn, qua đó tăng tốc độ bắn.
Trong những năm gần đây, loại thiết bị cải tiến này đã thu hút sự chú ý của cơ quan chức năng.
Thượng nghị sĩ bang California bà Dianne Feinstein từng bày tỏ lo ngại về sự xuất hiện của các công nghệ mới.
Có thể biến súng bán tự động thành súng tự động.
Hoàn toàn, giúp súng có thể bắn với tốc độ 400 tới 800 viên đạn một phút.
Súng bán tự động bình thường chỉ có thể bắn điểm xạ, trong khi súng tự động có thể bắn liên thanh cho đến khi hết băng đạn.
Việc mua bán súng tự động đã bị cấm hầu hết tại Mỹ kể từ những năm 1990.
Hiện cơ quan thực thi pháp luật và các thành viên gia đình của đối tượng Stephen Paddock.
Vẫn chưa thể lý giải động cơ nào khiến cho một người từng làm nhân viên kế toán.
Có hồ sơ tội phạm sạch lại gây ra một vụ thảm sát đẫm máu như vậy.
Trong bối cảnh vụ xả súng đẫm máu tại Las Vegas làm bàng hoàng dư luận thế giới.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull nhấn mạnh rằng Australia phải cảnh giác hơn bao giờ hết.
Để duy trì luật kiểm soát súng chặt chẽ của nước này.
Phát biểu trong một cuộc họp báo ở Sydney, Thủ tướng Turnbull nhắc lại việc cựu Thủ tướng John Howard.
Đã hành động quyết liệt để tăng cường luật kiểm soát súng trên toàn quốc.
Sau sự kiện bi thảm Port Arthur năm 1996.
Khi mà hung thủ Martin Bryant nổ súng cướp đi sinh mạng của 35 người dân.
Ông Turnbull đề cao vai trò lãnh đạo mạnh mẽ của cựu Thủ tướng Howard hơn 20 năm trước.
Qua đó giúp cho Australia sở hữu bộ luật kiểm soát súng chặt chẽ nhất trên thế giới.
Thủ tướng Australia kêu gọi duy trì bộ luật này.
Cũng theo người đứng đầu chính phủ Australia.
Hội đồng đặc biệt của chính phủ sẽ tổ chức cuộc họp trong tuần này.
Để đánh giá về thảm kịch xả súng ở Las Vegas.
Trong bối cảnh các cáo buộc tấn công bằng acid đang có xu hướng gia tăng mạnh.
Bộ trưởng Nội vụ Anh Amber Rudd vừa thông báo sẽ hạn chế việc buôn bán axit sulfuric.
Cũng như nghiêm cấm bán loại hóa chất ăn mòn này cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Bộ trưởng Amber Rudd nhận định các cuộc tấn công bằng acid đang gây phẫn nộ trong dư luận.
Đồng thời tuyên bố sẽ ngăn chặn việc người dân mang acid công khai nếu không có lý do hợp lý.
Trước thực trạng acid còn được sử dụng trong việc sản xuất các chất nổ tự chế.
Bà Rudd tuyên bố sẽ kiên quyết hạn chế việc buôn bán công khai chất axit sulfuric.
Tuyên bố của Bộ trưởng Rutte được đưa ra 10 ngày sau khi xảy ra một vụ tấn công bằng acid.
Tại phía đông London khiến cho ít nhất 6 người bị thương.
Theo cảnh sát, một nhóm đối tượng nam giới đã xịt chất độc được cho là axit vào những người đi lại.
Ở các địa điểm khác nhau tại khu vực gần trung tâm thương mại Stratford nằm sát.
Sân vận động Olympic London.
Viện Hàn lâm Khoa học Hoàng gia Thụy Điển tại Stockholm vừa công bố giải Nobel vật lý năm 2017.
Với vinh dự thuộc về bộ ba nhà khoa học Mỹ với những đóng góp quan trọng.
Về đài quan trắc sóng hấp dẫn bằng giao thoa kế laser và quá trình quan sát sóng hấp dẫn.
Bộ ba nhà khoa học đoạt giải Nobel vật lý năm nay gồm nhà vật lý học gốc Đức Rainer Weiss, 85 tuổi.
Cùng hai nhà vật lý học người Mỹ khác là Barry Barish, 81 tuổi và Kip Thorne, 77 tuổi.
Giáo sư danh dự tại Viện Công nghệ Massachusetts, Rainer Weiss là nhân vật trung tâm thiết kế ra tổ hợp.
LIGO đã đo được những gợn sóng hấp dẫn trong không gian và thời gian mà nhà bác học Albert Einstein.
Tiên đoán từ một thế kỷ trước đó.
LIGO là dự án khoa học với sự hợp tác của hơn 1.000 nhà nghiên cứu đến từ hơn 20 quốc gia.
Vào ngày 14 tháng 9 năm 2015, những tín hiệu về sóng hấp dẫn đầu tiên đã được LIGO ghi nhận.
Theo đó, sóng hấp dẫn này được cho là xuất hiện sau vụ va chạm của hai hố đen trong vũ trụ.
Và phải mất đến 1,3 tỷ năm để đợt sóng này có thể tới được hệ thống LIGO được đặt tại Mỹ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.